Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gặp mặt đoàn đại biểu tham dự chương trình Chia sẻ cùng.
Tham dự buổi gặp mặt là 60 cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tiêu biểu trong chương trình Chiến sĩ quân hàm xanh nâng bước em tới trường.
Và các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn được bộ đội biên phòng nhận đỡ đầu.
Được triển khai từ năm 2014, qua 4 năm học, chương trình Chiến sĩ quân hàm xanh nâng bước em tới trường.
Đã đỡ đầu cho khoảng 9.000 cháu ở các địa bàn biên giới có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, mồ côi.
Trong đó có khoảng 180 học sinh người Lào, Campuchia.
Sau khi nghe báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, ý kiến phát biểu của các đại biểu, các cháu học sinh tham dự chương trình.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã chủ động phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tập đoàn Thiên Long tổ chức chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2015.
Đây là chương trình có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, đã cổ vũ, động viên, tri ân.
Các thầy giáo, cô giáo công tác ở các vùng khó khăn có nhiều đóng góp cho sự nghiệp giáo dục, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời khơi dậy tấm lòng, trách nhiệm của toàn xã hội, đặc biệt là đoàn viên, thanh niên trong việc mang kiến thức tới đông đảo con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới cán bộ, chiến sĩ và các cháu học sinh lời hỏi thăm ân cần.
Những tình cảm thân thiết và lời chúc tốt đẹp nhất gửi tới các thầy giáo, cô giáo, các cháu học sinh và nhân dân ở những vùng bị ảnh hưởng.
Bởi các cơn bão, lũ vừa qua, lời thăm hỏi ân cần và chia sẻ sâu sắc.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị liên quan đã chính thức khai mạc vào sáng nay, ngày 13 tháng 11.
Tại Trung tâm Văn hóa Philippines, thủ đô Manila.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo của 10 nước thành viên ASEAN cùng các lãnh đạo của khoảng.
Quốc gia và các tổ chức quốc tế, bao gồm Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nga, Liên minh châu EU và Liên Hợp Quốc tham dự phiên khai mạc hội nghị.
Tổng thống Philippines, Chủ tịch ASEAN 2017 cùng phu nhân nồng nhiệt chào đón các nhà lãnh đạo thế giới và phu nhân.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN 31 tại phiên khai mạc.
Với 10 hội nghị chính thức, bao gồm cả các hội nghị giữa ASEAN với các đối tác.
Lãnh đạo các nước ASEAN sẽ thảo luận các nội dung về xây dựng cộng đồng.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế và định hướng hợp tác tiếp theo.
Ngoài ra, tại hội nghị cấp cao lần thứ 31, lãnh đạo các nước sẽ thông qua nhân sự mới.
Cho vị trí Tổng thư ký ASEAN nhiệm kỳ 2018-2022.
ASEAN 31 là sự kiện quan trọng nhất trong năm của ASEAN với số lượng văn kiện thông qua rất lớn, 55 văn kiện.
Đây cũng là hoạt động đối ngoại quan trọng, tâm điểm của đối ngoại đa phương của Việt Nam trong năm 2017.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Xu hướng bảo hộ gia tăng và các thách thức xuất hiện ngày một nhiều, khác với những lần trước.
Hội nghị lần này sẽ nhấn mạnh việc củng cố, tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, thu hẹp khoảng cách phát triển và nâng cao năng lực của cộng đồng ASEAN.
Để có một ASEAN tự cường, phục vụ lợi ích người dân các nước thành viên.
Và bảo đảm môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Dự phiên họp toàn thể của Hội nghị cấp cao ASEAN 31.
Tại phiên họp này, các nhà lãnh đạo ASEAN tập trung đánh giá công tác triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Bàn các biện pháp tăng cường hiệu quả hoạt động ASEAN.
Và trao đổi ý kiến về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị ASEAN.
Cần tập trung vào lợi ích của nhân dân, nỗ lực làm mới bản sắc của mình.
Thông qua thúc đẩy những cái chung, đặc biệt là quyết tâm chung.
Xây dựng một ASEAN tự cường, đề cao lợi ích chung của người dân, cộng đồng.
Và đóng góp nỗ lực để tạo dựng thành quả mang tên chung ASEAN.
Về Biển Đông, Thủ tướng hoan nghênh việc các bộ trưởng đạt thống nhất về lập trường nguyên tắc.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 50 vào tháng 8 vừa qua tại Manila, Philippines.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị các văn kiện của hội nghị cấp cao lần này.
Phản ánh đầy đủ các nguyên tắc, lập trường như thể hiện tại thông cáo chung.
Hội nghị AMM 50.
Đặc biệt với tinh thần làm việc tích cực và khẩn trương, ngay tại hội nghị cấp cao lần này.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN nhất trí sẽ ký kết.
Một văn kiện, thông qua 11 văn kiện và ghi nhận 11 văn kiện khác.
Trong khuôn khổ phiên họp toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN 31.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bày tỏ vui mừng nhận thấy dưới sự nỗ lực chung của cả hai bên.
Quan hệ hai nước đã đạt được những tiến triển tích cực.
Khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc tiếp tục tạo điều kiện cho các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Nhập khẩu nhiều hơn nữa vào thị trường Trung Quốc, đặc biệt là nông lâm thủy hải sản.
Triển khai hiệu quả, bảo đảm tiến độ, chất lượng các dự án đầu tư của Trung Quốc.
Đang thực hiện tại Việt Nam, khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc.
Tăng cường đầu tư các dự án công nghệ cao của Trung Quốc vào Việt Nam.
Thủ tướng Lý Khắc Cường chúc mừng Việt Nam đã tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng cao độ việc củng cố.
Và phát triển quan hệ láng giềng, hữu nghị, hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhất trí với đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc Trung Quốc có các biện pháp thúc đẩy thương mại song phương phát triển cân bằng.
Tiếp tục tạo điều kiện cho các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam nhập khẩu nhiều hơn nữa vào thị trường Trung Quốc.
Chiều nay trong phiên thảo luận tại tổ, các đại biểu đã thảo luận về dự án luật an ninh mạng.
Với đa số ý kiến nhất trí với sự cần thiết là phải ban hành luật.
Cho ý kiến về dự án luật an ninh mạng, các đại biểu cho rằng hiện tình hình an ninh mạng.
Đang diễn biến hết sức phức tạp, khó kiểm soát.
Cụ thể, trong thời gian qua, một số giao dịch điện tử, tài khoản ngân hàng đã bị đánh cắp.
Gây thiệt hại cho người dân và các cơ quan liên quan.
Đại biểu Lê Quang Huy cho rằng.
Nếu không tự chủ về công nghệ thì khó bảo đảm an toàn thông tin. An ninh mạng bảo vệ cái gì? Đấy. Thì tôi thấy được là thứ nhất là cái này cũng đã nói rõ, nhưng mà tôi cho rằng là tính sẵn sàng, sẵn có, khi nào cần là phải có. Cái thứ hai đó là tính nguyên vẹn của nó. Cái thứ ba đó là tính bí mật. Thì tôi thấy được là ba cái ý đó là phải thể hiện rõ ở trong cái dự án luật này. Luật an ninh này, an ninh mạng là an ninh quốc gia không gian mạng thì tập trung làm những vấn đề gì? Thứ nhất đấy là những cái gì mà chưa điều chỉnh ta phải làm. Vẫn còn cái nhưng tôi thấy là bỏ trống. Cái thứ hai đó là gì? Thiếu cụ thể. Luật an toàn thông tin thì tôi thấy được còn có nhiều cái là
Nhận thấy phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật vẫn còn rất hạn hẹp.
Vì chỉ quy định các hoạt động của bảo vệ an ninh mạng một cách chung chung.
Vì vậy, đại biểu Thạch Phước Bình đề nghị bổ sung như sau. Luật này quy định về nguyên tắc, biện pháp, nội dung hoạt động, điều kiện bảo đảm, chính sách về an ninh mạng, trách nhiệm của tổ chức cá nhân sử dụng không gian mạng có liên quan đến nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, áp dụng đối với cơ quan, tổ chức công dân Việt Nam, tổ chức cá nhân nước ngoài trực tiếp hoặc gián tiếp sử dụng không gian mạng.

Về các biện pháp bảo vệ an ninh mạng được quy định tại dự thảo luật.
Theo các đại biểu đánh giá là khá đầy đủ.
Tuy nhiên, vấn đề đào tạo nguồn nhân lực để bảo đảm an toàn cho an ninh mạng cũng rất quan trọng.
Dự thảo cần có những quy định về chế độ đãi ngộ hoặc trọng dụng các nhân tố này.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp ông David Gruisen.
Chủ tịch hãng kiểm toán Deloitte toàn.
Cầu nhân dịp sang Việt Nam.

Đánh giá cao chất lượng hoạt động và sự gìn giữ đạo đức nghề nghiệp của các nhân viên Deloitte Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ mong muốn Deloitte tăng cường hỗ trợ dịch vụ phát triển cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhất là các báo cáo tài chính công khai theo chuẩn mực quốc tế.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp thực hiện các nghiệp vụ phát hành trái phiếu trong nước.
Và trên thị trường quốc tế, kiểm toán các hoạt động sự nghiệp công.
Là tất yếu, nhất là các bệnh viện để minh bạch quản trị, thu, chi với các bệnh viện công đã chuyển hoàn toàn sang tự chủ.
Chúc mừng Việt Nam đã tổ chức thành công hội nghị đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao APEC vừa qua.
Chủ tịch hãng kiểm toán Deloitte toàn cầu cho biết, với kinh nghiệm trong xác định giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Và các hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp nhằm nâng cao tính minh bạch.
Hỗ trợ hoạt động của các start up.
Deloitte sẵn sàng hỗ trợ và hợp tác với Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp bà Tiborasi.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại, Hợp tác Quốc tế, Thông tin và Truyền thông Campuchia.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ niềm vui mừng khi thấy quan hệ của hai nước ngày càng gắn bó, đoàn kết.
Nhất là qua dấu mốc 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
việt nam mong muốn kinh mạch xuất khẩn
Khẩu hai bên đạt 5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 và sẽ sớm ký hiệp định thương mại biên giới Việt Nam Campuchia.
Để thay thế cho hiệp định mua bán, trao đổi hàng hóa và dịch vụ thương mại.
Tại khu vực biên giới Việt Nam Campuchia đã ký năm hai nghìn mười.
Đề nghị Thượng viện và Quốc hội Campuchia tạo điều kiện để chính phủ ủng hộ đưa thủy điện Việt Nam vào diện được khuyến khích đầu tư.
Hoàn tất ký hiệp định tránh đánh thuế hai lần nhằm tạo môi trường pháp lý rõ ràng, ổn định để các nhà đầu tư tiến hành kinh doanh.
Bà Tiborasi, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại, Hợp tác Quốc tế, Thông tin và Truyền thông Campuchia cho biết.
Campuchia luôn coi trọng mối quan hệ truyền thống hữu nghị với Việt Nam.
Trên cương vị của mình, bà Tibor Rasi sẽ hết sức ủng hộ Việt Nam trong ký kết các hiệp định vì mục tiêu phát triển chung của cả hai bên.
Trước đó, bà Tiborasi, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại, Hợp tác Quốc tế, Thông tin và Truyền thông Campuchia đã có buổi hội đàm với đồng chí Nguyễn Văn Giàu.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội.
Hai bên đã thống nhất triển khai các hoạt động ngoại giao nghị viện song phương và đa phương.
Ủy ban Đối ngoại Việt Nam Campuchia sẽ là cầu nối tích cực, đóng góp cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị.
Hợp tác toàn diện giữa cơ quan lập pháp hai nước, nhất là sự tăng cường giao lưu trao đổi đoàn giữa hai bên.
Sẽ là nền tảng vững chắc để tiến tới triển khai các nội dung tuyên bố chung của Hội nghị hợp tác giữa ba ủy ban đối ngoại Việt Nam, Campuchia, Lào.
Tiếp tục thông tin liên quan đến trận động đất mạnh 7,3 độ Richter xảy ra ở khu vực biên giới giữa Iran và Iraq.
Nhà chức trách Iran cho biết, tính đến thời điểm hiện tại, số nạn nhân thiệt mạng chỉ tính riêng ở nước này đã lên đến con số là 328 người và ít nhất 2.500 người đã bị thương.
Con số này sẽ có thể tăng thêm do lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân bị vùi lấp.
Theo truyền thông Iran.
Trận động đất có cường độ 7,2 độ Richter này đã làm rung chuyển nhiều tỉnh của Iran, kể cả ở thủ đô Tehran và nhiều quốc gia láng giềng trong khu vực.
Dư chấn mạnh sau động đất cũng đã xảy ra.
Hiện khoảng 20 ngôi làng tại tỉnh Kermanshah đã bị phá hủy. Nhiều người bị mắc kẹt trong các đống đổ nát trong khi đường điện và nước đều bị gián đoạn.
Nhà chức trách đã điều động hơn 30 nhóm cứu hộ đến khu vực.
Máy bay trực thăng cũng được sử dụng để vận chuyển nhu yếu phẩm.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn do tình trạng sạt lở sau động đất, khiến nhiều tuyến đường dẫn tới khu vực bị phong tỏa.
Còn tại Iraq, đã có 8 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương trong trận động đất này.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN đang diễn ra tại Manila, Philippines.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Rodrigo Duterte.
Philippines là chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến công du châu Á của.
Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tại cuộc hội đàm, Tổng thống Donald Trump đã đề cập tới quan hệ tốt đẹp giữa ông và người đồng cấp nước chủ nhà Rodrigo Duterte.
Chúng tôi có một mối quan hệ tốt đẹp và thành công.
Chúng tôi đã có nhiều cuộc họp với các nhà lãnh đạo khác trong ngày hôm nay.
Hội nghị cấp cao ASEAN do Philippines chủ trì diễn ra rất tốt đẹp.
Theo giới quan sát, quan hệ song phương căng thẳng gần đây giữa Mỹ và Philippines do quan điểm cứng rắn của Tổng thống Philippines Duterte với Mỹ.
Do đó, cuộc hội đàm này được cho là có ý nghĩa quan trọng.
Có phần thúc đẩy và cải thiện quan hệ giữa Mỹ và quốc gia đồng minh lâu năm Philippines.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ cũng đã có cuộc gặp với Thủ tướng Ấn Độ nhằm thúc đẩy hợp tác giữa song phương trong thời gian tới.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định mối quan hệ Mỹ Ấn đang phát triển nhanh chóng, ngày càng sâu sắc và toàn diện.
Tổng thống Donald Trump cũng khẳng định đã đạt được tiến triển đáng kể về hợp tác thương mại với các nước trong khuôn khổ chuyến công du châu Á.
Hôm nay, nước Pháp tưởng niệm 2 năm ngày xảy ra loạt vụ tấn công khủng bố ngày 13 tháng 11 năm 2015, làm 130 người thiệt mạng.
Đây là vụ tấn công khủng bố tồi tệ nhất từng diễn ra tại Pháp.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và thân nhân các gia đình nạn nhân đã tham dự lễ tưởng niệm được tổ chức tại sân vận động Stade de France.
Những buổi lễ tương tự cũng sẽ được tổ chức tại những quán cà phê phía đông thủ đô Paris và nhà hát Bataclan.
Đây là những địa điểm bị những tay súng cực đoan đồng loạt tấn công vào ngày 13 tháng 11 cách đây 2 năm.
Sau vụ khủng bố, Pháp đã áp đặt tình trạng khẩn cấp quốc gia trong gần 2 năm qua.
Tình trạng khẩn cấp mới chỉ được dỡ bỏ cách đây 2 tuần, nhưng thay vào đó, Pháp đã ban hành luật chống khủng bố mới.
Cho phép cảnh sát mở rộng quyền hạn điều tra những mối đe dọa khủng bố.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.